đồng thời quân ủy trung ương tiếp tục đi đầu trong đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thủ địch

chiều nay tại hà nội đại tướng tô lâm bộ trưởng bộ công an đã tiếp tân đại sứ đặc mệnh toàn quyền hàn quốc

Truyền thống vẻ vang của quân đội trong chiến đấu và xây dựng Tổ quốc, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, quân đội phải luôn là lực lượng tuyệt đối trung thành, là chỗ dựa tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân, nhất là trong bối cảnh nền kinh tế thị trường có nhiều biến động. Đồng thời, Quân ủy Trung ương tiếp tục đi đầu trong đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, giữ vững sự lãnh đạo của Đảng trong quân đội. Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp tân đại sứ đặc mệnh toàn quyền Hàn Quốc tại Việt Nam Oh Young-ju đến chào nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam. Chúc mừng bà Oh Young-ju được bổ nhiệm làm đại sứ đặc mệnh toàn quyền tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm chúc nhiệm kỳ công tác của bà đại sứ sẽ đạt nhiều thành công.
Tin tưởng rằng trên cương vị mới, bà Oh Young Joo sẽ có những đóng góp tích cực.
vào việc thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước Việt Nam và Hàn Quốc.
Đồng thời khẳng định Bộ Công an Việt Nam sẵn sàng hợp tác và tạo điều kiện thuận lợi.
Để bà đại sứ hoàn thành nhiệm vụ công tác của mình tại Việt Nam.
Đánh giá cao mối quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc thời gian qua.
Đã đạt được nhiều bước tiến trên nhiều lĩnh vực như chính trị, an ninh, quốc phòng.
Hợp tác quốc tế, đầu tư, thương mại.
Đại tướng Tô Lâm khẳng định Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn tiếp tục tăng cường.
Mối quan hệ này với Hàn Quốc cũng như mối quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và các cơ quan hữu quan Hàn Quốc ngày càng phát triển tốt đẹp hơn.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Nhấn mạnh quan hệ Việt Nam Hàn Quốc là quan hệ đối tác và không thể tách rời.
Đại sứ Oh Young Ju khẳng định trên cương vị mới sẽ cố gắng hết sức để vun đắp.
Và thúc đẩy mối quan hệ giữa hai nước lên tầm cao mới.
Chiều nay tại Hà Nội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận và cho ý kiến về báo cáo công tác dân nguyện.
Của Quốc hội tháng 11 năm 2022.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an tham dự phiên họp và thông tin thêm.
Từ các đại biểu xung quanh một số vấn đề về công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại phiên họp, báo cáo của Ban dân nguyện đề cập nhiều vấn đề nóng trong thời gian qua.
Như tình trạng khiếu kiện đông người, việc nhiều cây xăng dừng bán hàng.
Xảy ra một số vụ việc phức tạp về an ninh trật tự, trong đó có nhiều vụ việc xuất phát.
Từ tranh chấp dân sự, kinh tế liên quan đến đất đai, khai thác mặt nước giữa các cá nhân với nhau.
Như trường hợp sử dụng băng nhóm xã hội đen để giải quyết tranh chấp đất.
Tại xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Thông tin thêm về vấn đề này, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết.
Nguồn gốc đất ở Phú Quốc rất phức tạp, rất khó xác định giữa các hộ dân.
Giữa công ty nông lâm trường, tình trạng mua bán trao tay giữa các hộ dân với nhau.
Nên quản lý đất đai phức tạp.
Diễn biến tình hình tội phạm ở đây cũng diễn biến phức tạp và Bộ Công an thì đã chỉ đạo.
Công an Kiên Giang đã xác lập và trên địa bàn tỉnh Phú Quốc thì tại thời điểm đó.
Thì cũng đã xác định có 31 cái nhóm.
Mà thường xuyên diễn ra các hoạt động có cái hoạt động theo kiểu ổ nhóm, băng nhóm.
Ở trên địa bàn. Và cái vụ việc xảy ra tại Phú Quốc thì đến nay thì Bộ Công an đã chỉ đạo.
Cục Hình sự và Công an tỉnh Kiên Giang thì tập trung điều tra khám phá và đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và tập trung xác định rõ các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Và đang củng cố hồ sơ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
thứ trưởng lê văn tuyến
Lê Văn Tuyến cũng thông tin thêm, 11 tháng của năm 2022, toàn quốc xảy ra hơn 39,7 nghìn vụ phạm pháp hình sự.
Giảm 14% so với năm 2019, thời điểm trước khi diễn ra dịch COVID-19.
Công an các đơn vị địa phương đã tập trung đấu tranh triệt phá hơn 590 băng nhóm tội phạm trật tự xã hội.
Giảm hơn 54% so với mốc 2019.
Bên cạnh đó là về tình trạng sử dụng chất ma túy tại các trường học.
Việc các tiền chất ma túy, ma túy tổng hợp pha trộn vào một số loại bánh kẹo.
Về vấn đề này thì Bộ Công an cũng đã có cái ký cái quy chế phối hợp, chương trình phối hợp ngày 19 tháng 10 năm 2022.
Với Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành chương trình phối hợp để đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Về cái phổ biến giáo dục pháp luật.
Về việc nâng cao cái ý thức chấp hành tham gia giao thông cũng như là vấn đề nâng cao cái nhận thức cho học sinh, sinh viên.
Trong công tác nhận thức.
Về các cái loại ma túy, chất ma túy để chủ động phòng ngừa. Và ở đây thì cũng báo cáo thêm thì có thể nói là trong thời gian vừa qua.
Thì các cái loại tiền chất ma túy thì cũng có nhiều cái loại mà cũng mới mà được các cái đối tượng sử dụng vào.
Hiện nay thì Bộ Công an cũng đang chỉ đạo công an các đơn vị địa phương đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền giáo dục.
Để nâng cao nhận thức cho học sinh, sinh viên rồi người dân.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cũng nhấn mạnh, từ nay đến Tết Nguyên đán, Bộ Công an mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Trên phạm vi toàn quốc, đảm bảo an ninh trật tự dịp trước, trong và sau Tết, đảm bảo an ninh, phục vụ nhân dân đón Tết an toàn.
Để triển khai thực hiện đề án 06 của chính phủ một cách hiệu quả, đúng tiến độ.
Tại thành phố Đà Nẵng, nhiều mô hình điểm dịch vụ công trực tuyến đã được xây dựng tại các tổ dân phố.
Để tạo thuận lợi cho người dân giải quyết các thủ tục hành chính qua cổng dịch vụ công.
Đồng thời, lực lượng công an phối hợp với đoàn thanh niên và lực lượng cơ sở cũng đã thành lập các đội cơ động.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, tuyên truyền và hướng dẫn người dân thực hiện dịch vụ công trực tuyến tại nhà.
Hướng đến xây dựng chính quyền số, xã hội số, công dân số.
Sau khi biết có thể đăng ký tạm trú trực tuyến qua cổng dịch vụ công, hôm nay chị Trinh đã đến điểm dịch vụ công trực tuyến của phường.
Để đăng ký tài khoản và được hướng dẫn làm thủ tục này ngay trên điện thoại.
Thao tác đơn giản, nhanh chóng giúp chị tiết kiệm được nhiều thời gian.
Khi mà ở trong cái tu viện tập thể của tôi thì nó đông, mà mỗi năm, hàng năm đều phải đăng ký tạm trú hết.
Mà đăng ký tạm trú thì mình phải viết tay hoặc là mình phải đánh máy mấy chục người như vậy thì cũng bất tiện.
Còn ví dụ như mà mình làm trực tuyến thì mình chỉ cần nhập nhập nhập.
Thì nó đã có thông tin như mọi năm mình đã có sẵn như thế, mình nhập thì nó nhanh hơn.
Điểm dịch vụ công trực tuyến phường Hải Châu 1 được triển khai xây dựng trong thời gian ngắn.
Nhưng với những tiện ích mà nó mang lại, hàng ngày có rất đông người dân đến để đăng ký và sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia tại cơ sở, giúp người dân tiết kiệm thời gian, công sức, tiền bạc.
Ví dụ như vừa rồi mình đi làm.
Tư pháp cho bằng Google cũng vậy.
Thì mình phải lên trên văn phòng một cửa, mình ngồi mình đợi rất là lâu.
Nhưng mà bữa nay có khai ở nhà thì mình ở nhà mình khai trước xong rồi mình chỉ lên mình nộp thôi.
Rồi đến ngày họ cho mình giới hạn, mình cầm đến ngày mình lên mình.
Mình nhận kết quả mình đi về thôi.
Nó sẽ đơn giản hơn nhiều.
Trong thời gian đến thì công an phường cũng đã tham mưu cho tổ đề án 06 của phường.
Thì sẽ tuyên truyền rộng rãi đến các cơ quan nhà nước, trường học, ngân hàng.
Rồi các khu dân cư để mà tuyên truyền đến bà con nhân dân được biết để mà liên hệ điểm dịch vụ công trực tuyến để làm việc.
Trên thực tế, nhiều người dân vẫn giữ thói quen thực hiện các thủ tục hành chính bằng hình thức nộp hồ sơ trực tiếp.
Trong nỗ lực xây dựng chính quyền số, công dân số, lực lượng công an cơ sở cũng đang triển khai nhiều hình thức.
Để tuyên truyền, lập các tổ hỗ trợ dịch vụ công đi từng ngõ gõ từng nhà để hướng dẫn người dân.
Thực hiện dịch vụ công trực tuyến tại nhà.
Và thực sự hiểu được lợi ích của đề án 06.
Tin an ninh trật tự, Công an huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp vừa bắt giữ hai đối tượng dùng xe máy.
Tông vào lực lượng tuần tra khiến hai công an viên bị thương.
Khi đang thực hiện công tác tuần tra an ninh trật tự trên địa bàn, công an huyện Lai Vung phát hiện hai thanh niên.
Đi xe mô tô không biển số nên ra tín hiệu dừng xe, nhưng hai đối tượng không chấp hành và bỏ chạy.
Khi đến khu vực thị trấn Lai Vung, hai đối tượng đã tông vào xe đặc chủng của cảnh sát giao thông.
Rồi tiếp tục bỏ chạy đến ấp Tân Long, xã Hòa Thành thì đâm thẳng vào xe của lực lượng làm nhiệm vụ.
Khiến hai đồng chí công an viên bị thương.
Tại đây, tổ công tác đã bắt giữ được hai đối tượng gồm Đặng Văn Thành và Lê Thành Quang cùng trú tại thành phố Sa Điếc.
Qua làm việc, cả hai khai nhận đến địa bàn huyện Lai Vung tìm tài sản để trộm nhưng chưa trộm được thì bị phát hiện bắt giữ.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Là những nhiệm vụ trọng tâm xuyên suốt của lực lượng công an nhân dân.
Với tinh thần đó, năm 2022 tiếp tục là năm thứ tư liên tiếp lực lượng công an đã nỗ lực kéo giảm tội phạm.
Điển hình như tội phạm về trật tự xã hội được kéo giảm 6,69%.
Theo đó, các vụ việc phức tạp đều được xử lý hiệu quả ngay từ khi mới phát sinh, không để xảy ra tình trạng bị động bất ngờ.
Những diễn biến mới của tội phạm ma túy năm 2022 đó là các đường dây tội phạm tổ chức điều chế.
Sản xuất ma túy từ các loại tiền chất, hóa chất, sau đó tẩm vào thảo mộc, đồ ăn thức uống.
Và tinh dầu thuốc lá điện tử để đưa ra thị trường tiêu thụ.
Những diễn biến này đã được lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ động nhận diện.
Và có phương án đấu tranh hiệu quả trong thời gian vừa qua.
Trong năm 2022, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn quốc đã khám phá gần 20.000 vụ.
Bắt gần 30 đối tượng phạm tội và vi phạm pháp luật về ma túy.
Tội phạm ma túy là một trong tội phạm điển hình, là tội phạm xuyên quốc gia và có tính quốc tế.
Và cũng như đồng chí Bộ trưởng cũng đã phát biểu chỉ đạo, tội phạm ma túy là tội phạm của các loại tội phạm.
Đây có thể tôi nói là tội phạm gốc, tội phạm nguồn.
Và việc đấu tranh phòng chống ma túy là phải xác định là gian khổ lâu dài và kiên trì.
Có thể nói là đây cũng là cái lúc rất là thuận lợi, được sự quan tâm đặc biệt của lãnh đạo bộ.
Các cấp lãnh đạo như Đảng, Nhà nước, Chính phủ.
Nổi lên trong năm 2022 còn có tội phạm cờ bạc với hình thức cá độ bóng đá qua mạng.
Hàng loạt các đường dây tội phạm cờ bạc có quy mô lên tới hàng nghìn tỷ đồng.
Đã bị lực lượng công an triệt phá trước trong những ngày diễn ra giải vô địch bóng đá thế giới.
Theo số liệu thống kê của Bộ Công an, từ đầu mùa World Cup 2022.
Công an toàn quốc đã triệt phá hơn 60 vụ tổ chức đánh bạc, đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Bắt giữ hơn 150 đối tượng.
Với số tiền giao dịch hàng chục nghìn tỷ đồng.
Kết quả này đã thể hiện sự chủ động và nỗ lực rất lớn của lực lượng cảnh sát hình sự.
Góp phần vào công cuộc kéo giảm tội phạm, tạo môi trường lành mạnh an toàn cho người dân. Ngay từ ban đầu thì theo thực hiện ý kiến chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, thì Cục Hình sự cũng như là chức năng của phòng
Từ công tác nghiệp vụ cơ bản cho đến công tác đấu tranh, và đặc biệt là nâng cao cái trách nhiệm của những người đứng đầu và của cán bộ chiến sĩ phụ trách địa bàn, đến thời điểm hiện tại đã giảm hơn 12% so với năm 2021, và chúng tôi đang tiếp tục thực hiện về các giải pháp để làm sao tiếp tục thực hiện đúng cái ý kiến chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương. Từ đầu năm 2022 đến nay, tình hình thế giới trong nước đặt ra yêu cầu rất khó khăn nặng nề.
dành cho các tổ chức đã được đặt vào
Trong năm vừa qua thì công an quận cũng điều tra khám phá mà hai đến thời điểm này thì thấy tình hình phạm pháp hình sự kéo giảm so với kế hoạch phương án số 03 và kế hoạch 538, 536 của giám đốc công an thành phố mà được công an thành phố cũng đánh giá cao. Thời gian tới, dự báo tình hình tội phạm tiếp tục có diễn biến phức tạp với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi.
Các nguyên nhân và điều kiện phát sinh tội phạm vi phạm pháp luật vẫn còn nhiều, tạo áp lực gia tăng tội phạm rất lớn.
Thực tế này đang đòi hỏi sự quyết tâm và nỗ lực rất lớn của cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân.
Bên cạnh đó cũng rất cần sự phối hợp, hiệp đồng của các bộ, ngành, các địa phương và quần chúng nhân dân.
Tạo thế trận ngăn chặn và phòng ngừa hiệu quả các loại tội phạm, đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Tối nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại kho chứa hàng liền kề nằm trong khu dân cư ở đường số 6, xã Bã Điểm, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh, khiến nhiều người dân hoảng loạn.
Khoảng 18 giờ, đám cháy phát ra từ hai nhà cạnh nhau là nơi chứa vải, mút xốp đang khóa cửa, không có người trông coi.
Khi ngọn lửa kèm khói lớn hơn.
Người dân mới phát hiện và hô hoán nhau dùng bình chữa cháy và đập cửa và dập lửa nhưng không được.
Ít phút sau, ngọn lửa bao trùm toàn bộ nhà kho, khói đen bốc lên cao hàng chục mét, tỏa ra khu dân cư, khiến nhiều người lo lắng.
Nhận được tin báo, lực lượng chữa cháy khu vực đã có mặt triển khai phá cửa và chia nhiều hướng tiếp cận đám cháy.
Sau gần một tiếng đồng hồ phun nước giải nhiệt và chữa cháy, ngọn lửa đã được dập tắt, vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Song đã làm phần mái tôn đổ sập và thiêu rụi nhiều tài sản bên trong.
Chiều nay, tàu Hoàng Thiên 99 chở 70 tấn hàng hóa ra đảo Phú Quý bị lật tại cảng Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Tàu Hoàng Thiên 99 khi đang nhận hàng tại cầu B1 thuộc bến cảng Phan Thiết thì bất ngờ bị nghiêng và lật về phía mạn trái.
Trên tàu có khoảng 2 tấn dầu đeo và khoảng 70 tấn hàng hóa.
Hiện chủ tàu đang phối hợp với doanh nghiệp khai thác cảng.
Trục vớt hàng hóa trên tàu để giảm thiểu tổn thất, lực lượng bộ đội biên phòng, cảng vụ hàng hải và cảnh sát giao thông.
Đã có mặt tại hiện trường để phối hợp giải quyết vụ việc, đồng thời liên hệ với Trung tâm ứng phó sự cố môi trường Việt Nam.
Điều động phương tiện và trang thiết bị về khu vực tàu Hoàng Thiên 99 bị lật để triển khai công tác ứng phó khi có sự ô nhiễm tràn dầu từ.